Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ hàng nghìn viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 nhập lậu.
Kiên quyết xử lý nghiêm hành vi lăng mạ xúc phạm lực lượng công an trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kêu gọi thế giới nhìn nhận lương thực như một quyền con người, chứ không phải hàng hóa.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay.
Và mở đầu chương trình như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua các tin tức mới nhất trong 24 giờ qua cùng sự đồng hành của biên tập viên Phương Thảo.
Thưa quý vị, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 Vabiotech của Việt Nam, doanh nghiệp trực thuộc Bộ Y tế.
Đã chính thức công bố sản xuất thành công lô vaccine phòng COVID-19 Sputnik V đầu tiên.
Vaccine Sputnik V đã được Bộ Y tế cấp phép sử dụng khẩn cấp vào ngày 23 tháng 3 năm 2021.
Và ngày 26 tháng 8 vừa qua, lô vaccine Sputnik V có mã số là SV030721M sản xuất tại Vabiotech đã được Viện Nghiên cứu Quốc gia về Dịch tễ học và Vi sinh vật Gamaleya của Liên bang Nga.
Phân tích, thẩm định và đánh giá đáp ứng yêu cầu của tài liệu quy chuẩn.
Và theo kế hoạch, vaccine Sputnik V do Vabiotech sản xuất sẽ được sử dụng trong chương trình tiêm chủng.
Còn về tình hình lây nhiễm COVID-19, theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, vào trưa ngày hôm nay.
Thành phố Hà Nội có thêm 4 ca mắc COVID-19, trong đó có một ca ở ổ dịch cũ của quận Hai Bà Trưng được tính là ca trong cộng đồng.
Và 3 ca trong khu cách ly ở Thanh Xuân và Long Biên.
Trưa cùng ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cũng thông báo có 8 trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Từ ca bệnh ở xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý được phát hiện vào chiều ngày 19 tháng 9.
Đến nay, tỉnh đã ghi nhận 64 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã quyết định thiết lập 12 vùng cách ly y tế thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý, huyện Kim Bảng và huyện Thanh Liêm để phòng chống dịch COVID-19.
Trong khi đó, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội vừa có yêu cầu gửi các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Thành đoàn Hà Nội.
Về việc triển khai nền tảng khai báo y tế điện tử, quản lý thông tin người ra vào các địa điểm bằng mã QR.
Theo đó, các cơ quan, đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ bắt buộc phải thực hiện tạo mã QR trên địa chỉ là http qr.tờkhaiyt.vn.
Và kiểm soát người vào đơn vị bằng việc quét mã QR.
Công dân trên địa bàn bắt buộc phải thực hiện việc quét mã QR khi vào các địa điểm công cộng, cơ quan, đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ.
Trường hợp người dân không có điện thoại thông minh thì sử dụng căn cước công dân.
Hoặc thẻ bảo hiểm y tế có mã QR để quét mã.
Trong giai đoạn chính phủ đang xây dựng ứng dụng chính thức duy nhất trên điện thoại thông minh, các tổ chức cá nhân sử dụng 4 ứng dụng là.
Bluezone nCoV, Việt Nam Health Declaration VHD hoặc là VNeID để tạo và quét mã QR.
Công an thành phố phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, hướng dẫn đối với việc triển khai đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có tạo mã QR địa điểm, quét mã QR.
Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Trung tâm Công nghệ Phòng chống COVID-19 quốc gia cung cấp tài khoản theo dõi số lượng địa điểm tạo mã QR.
Số lượng địa điểm có lượt quét mã QR cho các cơ quan đơn vị có liên quan khai thác phục vụ công tác quản lý và truy vết.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc.
Sơn, sinh năm 1983, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào ngày 5 tháng 7, Nguyễn Ngọc Sơn điều khiển xe ô tô tải đi cùng phụ xe tên là Phương từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá.
Trưa cùng ngày, cả hai đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Vĩnh Long test nhanh COVID-19.
Tại đây, Phương bị giữ lại để theo dõi, còn Sơn có kết quả âm tính nên tiếp tục chạy xe về chợ Bình.
Điền, thành phố Hồ Chí Minh để giao cá.
Sau đó, Sơn điều khiển xe đến quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ giao cho chủ xe và đón xe ôm đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 Vàng Cốm nhưng không khai báo.
Nhưng khai báo y tế không trung thực để được qua chốt và đến trung tâm y tế phường Mỹ Thới khai báo y tế là đi từ huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An về.
Chiều cùng ngày, Sơn nhận quyết định áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà.
Sáng ngày 22 tháng 7, Sơn có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết, mẹ ruột của Sơn sống chung nhà trong thời gian Sơn cách ly tại nhà cũng có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Còn trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa sơ thẩm công khai xét xử vụ án chống người thi hành công vụ xảy ra tại chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Theo đó, bị cáo Phạm Quốc Học sinh năm 1985, nguyên là nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân tuyên phạt 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 10 tháng 9, mặc dù không có bằng lái xe mô tô và đã uống rượu bia, nhưng Phạm Quốc Học vẫn điều khiển xe mô tô từ thành phố Tuy Hòa về nhà ở xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Khi đi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, do khai báo thông tin y tế không đầy đủ nên Phạm Quốc Học được các nhân viên y tế làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo bổ sung.
Tuy nhiên, Học không chấp hành mà còn buông lời lẽ chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Sau đó, bất ngờ vung tay đấm thẳng vào mặt, gây thương tích cho một cán bộ dân quân đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch, buộc lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự phải khống chế, áp giải đối tượng về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, đối tượng Phạm Quốc Học đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân khởi tố về tội chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, theo Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, qua trinh sát nắm tình hình, từ đầu tháng 8 tới nay, đội cảnh sát kinh tế đã phát hiện một số đối tượng thường xuyên giao dịch mua bán các loại mặt hàng thiết bị y tế và thuốc chữa bệnh, đặc biệt là các loại thuốc có liên quan tới phòng và điều trị COVID-19 do nước ngoài sản xuất.
Bất ngờ kiểm tra một người giao hàng tại phường Phúc Diễn, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 không đủ điều kiện để lưu thông ra ngoài thị trường.
Đây là hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 của nước ngoài vừa bị đội cảnh sát kinh tế, công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ.
Tất cả đều có một đặc điểm chung là không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Số hàng này được các đối tượng nhập lậu về Việt Nam tiêu thụ trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Để dễ qua mắt lực lượng chức năng, những hộp thuốc này được đóng gói dưới dạng hàng hóa thông thường và giao cho shipper vận chuyển.
Cũng là một cái lỗi của bọn em và cũng một cái là kinh nghiệm để bọn em sẽ rút kinh nghiệm là bọn em sẽ kiểm tra kỹ và tìm hiểu rõ về nó rồi trước khi nhận.
Sau khi thu giữ toàn bộ hàng hóa và tiến hành đấu tranh khai thác bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã triệu tập chủ hàng lên làm việc.
Người này thừa nhận lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp, tâm lý người dân muốn mua các loại thuốc phòng điều trị bệnh covid mười chín.
Nên đã thu gom từ các nguồn trôi nổi trên mạng để bán kiếm lời.
Theo cơ quan chức năng, nếu giao dịch thành công và chót lọt hơn 1 viên thuốc phòng và điều trị covid mười chín này.
Chủ hàng có thể hưởng lợi bất chính lên tới 100 triệu đồng.
Chỉ tính từ đầu tháng 9 tới nay, Công an thành phố Hà Nội và lực lượng quản lý thị trường.
Liên tiếp phát hiện ra nhiều vụ nhập lậu thuốc phòng và điều trị COVID-19 với tổng số hơn 30.000 viên.
Giá trị hàng hóa khoảng gần 3 tỷ đồng.
Đối tượng này thường xuyên đăng tải trên Facebook của mình các sản phẩm thuốc do nước ngoài sản xuất.
Về phòng chống và điều trị covid không có kiểm định của cơ quan chức năng.
Thứ hai là nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng, gây nguy hại đến tính mạng và sức khỏe cho người dân.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, mong muốn tìm được loại thuốc tốt nhất để chữa trị là nhu cầu chính đáng.
Tuy nhiên, người dân cũng cần tỉnh táo khi có ý định mua và sử dụng thuốc trôi nổi trên thị trường.
Tránh việc tiền mất tật mang.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không mua và sử dụng các loại thuốc phòng.
Và điều trị covid mười chín không nằm trong hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã thi hành lệnh bắt giữ bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với đối tượng Vi Cảnh Vẻ, sinh năm 1986.
Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra vào tháng 8 năm 2020 đến tháng 5 năm.
Trường huyện Yên Minh tiếp nhận 6 hồ sơ vụ việc liên quan tới hoạt động khai thác đá vôi trái phép.
Do công an huyện Yên Minh chuyển đến để xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Vi Cảnh Vẻ đã thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng như tham mưu đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Minh xử lý các vụ việc không đúng thẩm quyền.
Trái quy định của pháp luật, đề xuất không tịch thu phương tiện vi phạm hành chính thuộc trường hợp phải tịch thu mà không có căn cứ.
Chủ trì hội đồng định giá tài sản là tăng vật tịch thu, xung quỹ nhà nước không đúng nguyên tắc, thiếu khách quan.
Gây hậu quả thiệt hại lớn cho tài sản nhà nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ về hành vi vi phạm pháp luật của Vi Cảnh Vẻ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tiến hành bắt bị can tạm giam 4 tháng để điều tra.
Một đối tượng ở tỉnh Đồng Tháp đã giúp sức cho vợ chồng Trương Văn Sơn lừa đảo hàng tỷ đồng.
Với thủ đoạn là dùng cục đất sét nói là đá thiên thạch.
Có thể chữa được nhiều bệnh nan y.
Đối tượng này đã bị lực lượng công an bắt giữ sau 2 năm trốn truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp vừa phối hợp với Công an xã Phước Vĩnh Tây.
Huyện Cần Duộc, tỉnh Long An, bắt giữ đối tượng Hồ Văn Bình sinh năm 1964.
trú tại ấp An Bình, xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Theo quyết định truy nã vào ngày 3 tháng 12 năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Bình có hành vi giúp sức cho Trương Văn Sơn, 50 tuổi.
Và Đặng Thị Nga, 46 tuổi, cùng chú tại huyện Lấp Vò.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền là 7 tỷ 380 triệu đồng của nạn nhân.
Bằng thủ đoạn lừa mua bán đá thiên thạch giả.
Thực chất chỉ là đất sét vo tròn được phủ một lớp sơn màu đen.
Khi hai vợ chồng Sơn bị bắt thì đối tượng Bình bỏ trốn.
Sau 2 năm bị truy nã, Bình bị bắt giữ khi đang làm thuê tại tỉnh Long An.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tượng nói bậy, chửi tục, lăng mạ hiện đang rất phổ biến trên các trang mạng xã hội.
Pháp luật thì đã có những quy định rất rõ và có chế tài xử lý nghiêm đối với hành vi này.
Tuy nhiên vẫn còn không ít người cố tình xem nhẹ.
Mới đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính 12,5 triệu đồng.
Đối với đối tượng dùng lời lẽ văng tục, xúc phạm đến uy tín, hình ảnh của lực lượng công an.
Sau khi đoạn clip có nội dung thô tục, xúc phạm lực lượng công an xã và lực lượng phòng chống dịch.
Được đăng tải trên trang Facebook cá nhân Minh Đầu Bạc.
Trước sự phẫn nộ của dư luận, cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc và xác minh chủ tài khoản.
Là Trần Văn Minh sinh năm 1997, trú Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Với sai phạm này, Công an huyện Hòa Vang đã lập biên bản đối với Trần Văn Minh, đề nghị Ủy ban nhân dân huyện xử phạt vi phạm hành chính.
trần văn minh sinh một nghìn chín trăm chín mươi bảy trú phú sơn hai xã hòa khương huyện hòa vang

tần số vô tuyến điện công nghệ thông tin và giao dịch điện tử với số tiền mười hai năm triệu đồng

trần văn minh sinh một nghìn chín trăm chín mươi ba trú phú sơn hai xã hòa vang
hồ chí minh đã chấp thuận đề xuất của sở y tế về việc rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vắc xin astrazeneca xuống còn tối thiểu sáu tuần
Phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận đề xuất của Sở Y tế về việc rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca xuống còn tối thiểu 6.
Trước đó, nhằm đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine mũi 2 cho người dân.
Sở Y tế đã đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố áp dụng đối với người tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Thì khoảng cách tiêm mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer tối thiểu là 6 tuần.
Trong khi hiện nay, theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine này.
Thì mũi hai nên được tiêm vào khoảng từ 4 đến 12 tuần sau mũi một.
Khi được chấp thuận đề xuất rút ngắn khoảng cách hai mũi tiêm.
Sở Y tế sẽ chỉ đạo các đơn vị tiêm vaccine mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer.
Cho người tiêm mũi 1 bằng AstraZeneca phải thông tin đầy đủ, giải thích rõ ràng hiệu lực bảo vệ.
Theo các thời điểm tiêm mũi 2, tính an toàn về khoảng cách tiêm mũi 2 để người dân biết và đồng thuận tham gia.
Từ ngày hôm nay ngày 24 tháng 9, doanh nghiệp tự tổ chức xét nghiệm COVID-19 cho shipper trước khi hoạt động.
Tuy nhiên thì mỗi nơi lại thực hiện một kiểu và giá xét nghiệm thì không có một mức cố định.
Trong khi đó thì nhiều tài xế phải chạy.
Cũng như là chờ rất nhiều giờ để được tới lượt test.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại phòng khám y dược Hoàng Mỹ từ rất sớm đã có hàng chục tài xế từ các hãng xe công nghệ đến xếp hàng.
Để làm thủ tục xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Trên phiếu thu thể hiện là 300.000 đồng cho một người trên một lần lấy mẫu.
Theo các tài xế, phòng khám này cũng thực hiện test mẫu gộp cho ba người với giá 600.000 đồng.
Mỗi người sẽ phải mất 200 ngàn cho một phiếu xét nghiệm có giá trị trong 3 ngày.
Trong khi đó, phía Grab đưa ra 16 đơn vị liên kết với nhiều chi phí xét nghiệm khác nhau.
Cụ thể có điểm xét nghiệm với chi phí 160.000 đồng mỗi shipper.
Hoặc 75 đồng mỗi shipper và có chỗ là 100 đồng mỗi shipper.
Test nhóm 3 người anh, mỗi người 200 ngàn.
Test nhóm 3 người mà test riêng lẻ thì một người 300 ngàn.
Em chạy ngày ba có khi ngày được 300, 300 mấy mà test.
Sáng giờ bỏ hết 200 ngàn nha, đi test rồi.
Theo ghi nhận.
Các cơ sở y tế, bệnh viện thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm cho đội ngũ shipper.
Thì mỗi nơi lại có một mức giá khác nhau.
Nhiều shipper khi nhận được báo giá đã tắt app về nhà.
Số còn lại thì đành chấp nhận để có giấy xét nghiệm âm tính theo quy định trước khi hoạt động.
Trước đây mà khi mà nói là test cho tài xế đến 30 tây.
Bây giờ thay đổi đột ngột vậy cũng gây rất là khó khăn cho anh em.
Tại vì thứ nhất là cái điểm test thì không nhiều.
Lúc trước thì nói chung là anh em xếp hàng dài để test.
thì bây giờ thì không nhiều
Trạng cũng như vậy thôi.
Một tờ giấy vậy là một lần test như vậy là được 3 ngày.
Thì chi phí nó cũng không đến nỗi nào.
Không chỉ loạn về giá xét nghiệm.
Quy trình để được cấp mã hoạt động cho đội ngũ shipper trong ngày đầu cũng bộc lộ nhiều điểm bất cập.
Bây giờ test xong phải chụp hình gửi lên mà cái này tìm từ sáng giờ không biết đường gửi luôn.
Vô cái app này.
Vô cái app Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều người sáng giờ không biết về cái app này.
Mà cái này nếu có áp dụng cho người test ở nhà thì chụp hình gửi lên app.
Nhưng mà em test ở ngoài đây mà có giấy tờ đàng hoàng mà cũng không biết đường gửi.
Trước đó, Sở Công Thương tp Hcm cho biết, việc để doanh nghiệp tự test Covid-19 cho các tài xế là mong muốn chung của các đơn vị.
Để cho doanh nghiệp tự tổ chức xét nghiệm và tự chịu trách nhiệm là một cách thức mà chúng tôi nghĩ rằng nó là một cái xu hướng mà bắt buộc phải.
Phải thực hiện tới đây khi mà chúng ta từng bước mở cửa lại nền kinh tế.
Vì cái việc này nó vừa nhanh chóng, vừa thuận lợi mà vừa đảm bảo an toàn.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ phụ thuộc vào cái việc phải tổ chức thông qua các cái đơn vị y tế để mà thực hiện cái xét nghiệm rồi xác nhận rất là khó khăn.
Và đặc biệt là nó không có đảm bảo cái an toàn.
Rồi nó chậm theo như cái yêu cầu.
Và cái việc.
Này phát huy được cái tính chủ động của doanh nghiệp và phù hợp với các cái điều kiện thực tế của từng đơn vị.
Trong khi các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã đóng cửa điểm xét nghiệm miễn phí cho đội ngũ shipper.
Thì tại thành phố Thủ Đức đang tiếp tục duy trì việc xét nghiệm miễn phí cho đội ngũ shipper đến hết ngày 30 tháng 9.
Thời gian từ 6 giờ đến 18 giờ mỗi ngày.
Các hãng xe công nghệ thông báo hỗ trợ hoàn toàn hoặc một phần chi phí xét nghiệm cho đối tác tài xế.
Như vậy, việc hỗ trợ và quản lý hiệu quả đội ngũ shipper trong lúc này là cần thiết.
Tuy nhiên cũng cần phải có mức giá xét nghiệm cố định, tránh trường hợp mỗi nơi làm một kiểu.
Thậm chí là có biểu hiện trục lợi phí xét nghiệm.
Kính thưa quý vị, trước những bất cập về việc xét nghiệm của đội ngũ shipper diễn ra trong sáng nay.
Thì tại buổi họp báo chiều nay ngày 24 tháng 9, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã có chỉ đạo từ ngày 25 tháng 9 sẽ giao cho shipper tự xét nghiệm với tần suất là 3 ngày một lần.
Và các doanh nghiệp sẽ tổ chức phát các bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên cho các shipper và các bộ kit test này sẽ được cấp miễn phí.
Kính thưa quý vị, đến thời điểm này thì thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai học trực tuyến với cấp tiểu học và 2 tuần làm quen và một tuần học chính thức.
Tuy nhiên thì vẫn chưa hết đau đầu với việc các con học trực tuyến thì nhiều phụ huynh lại có những cái lo lắng trước tình cảnh đó là tiến thoái lưỡng nan.
Khi mà sắp tới sắp đi làm việc trở lại thì các con của mình vẫn chưa được đến trường.
Con trai lớn học lớp 8 và con gái học lớp 2 của gia đình chị Phùng Thị Thu Yến ở quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đều học trực tuyến tại nhà suốt 3 tuần qua.
Mặc dù được sự quan tâm hỗ trợ rất nhiều từ phía giáo viên chủ nhiệm.
Nhưng vấn đề đường truyền, thiết bị, hai bé còn ở độ tuổi quá nhỏ để lĩnh hội đầy đủ kiến thức gián tiếp như thế này là vấn đề mà chị vẫn còn trăn trở.
Chính vì vậy, điều mà chị mong muốn là con sẽ được trở lại trường.
Cũng mong là hết dịch để các bé đi học lại để ổn định hơn.
Giống như là đi học thì sẽ tốt hơn là học online nhiều.
Các bé sẽ được gặp bạn bè, được gặp thầy cô.
Thì vô trong trường thì cái môi trường sẽ tốt hơn.
Là cứ ở nhà hoài quanh quẩn trong nhà.
Vậy cứ vậy không có sân chơi, không có gì hết á.
Bây giờ đa số là đã tiêm ngừa hết rồi.
Nhiều khi cũng đã đạt cái hệ miễn dịch tốt rồi.
Nếu mà cho học thì chị cũng sẽ cho các bé thực hiện.
Ví dụ như giữ khoảng cách này nọ, đeo khẩu trang.
Mong muốn của chị Yến cũng là mong muốn của nhiều bậc phụ huynh khác.
Nhưng một thời gian ngắn nữa thôi, có thể việc kèm cặp các con như thế này sẽ khó khăn hơn.
Khi phụ huynh phải trở lại với.

Muốn con đi học nhưng dịch bệnh phải ổn.
Con ở nhà thì đi làm lại không theo sát được việc học của con.
Trong thời gian chờ phương án từ ngành giáo dục đào tạo tp hcm.
Các gia đình đã tính toán để cân bằng trong tình huống tiến thoái lưỡng nan này.
Thời buổi công nghệ 4.0 nhưng mà do bé nó quá nhỏ.
Bé nó chưa có nhận thức được như những cái bạn mà thí dụ như là lớp 3, lớp 4 đi.
Bé có thể là tự học được nhưng mà bây giờ là chưa tự học được.
Thì cố gắng thôi, ví dụ.
Bé học cái nào được thì học.
Tối về cha mẹ thì sẽ ôn bài lại cho bé.
Học online cùng một lúc là phải có hai người kèm.
Thì giờ nên có cô ở nhà thì cô kèm phụ một bé là mẹ một bé.
Ví dụ như chị làm á, có thể là ngoại.